Theo báo cáo của các liên đoàn lao động tỉnh thành phố trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Nhiều doanh nghiệp còn nợ tiền lương, không nộp bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động.
Đáng lưu ý có đến 21 doanh nghiệp nợ lương của hơn 4.600 người lao động.
Theo số liệu báo cáo chưa đầy đủ, hiện có 21 doanh nghiệp trên địa bàn 13 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Và địa phương nợ lương của hơn 4.600 người lao động với số tiền là hơn 95 tỷ đồng.
Các công đoàn đã tích cực chủ động đề xuất giải pháp tham gia cùng các cơ quan chức năng giải quyết quyền lợi của người lao động.
Một số doanh nghiệp đã cam kết trả một phần nợ lương trước Tết và có lộ trình trả hết sau Tết.